đến tháng mười năm ngoái bộ trưởng quốc phòng sergei shogun cho biết hơn ba trăm ba mươi năm người đã ra nhập quân đội nga kể từ đầu năm và moscow không có kế hoạch huy động bổ sung
những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các video tiếp theo